Ngày hôm qua 22 tháng 11, tại phần mộ của danh sĩ Nguyễn Trường Tộ ở làng Bùi Chu, xã Hưng Trung, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An đã tổ chức dâng hoa dâng hương tưởng nhớ 192 năm ngày sinh của nhà canh tân yêu nước.
1828-2020. Nhà cách tân yêu nước Nguyễn Trường Tộ sinh ra trong một gia đình theo đạo Thiên Chúa, lớn lên trên quê hương giàu truyền thống văn hóa và cách mạng, là nhà cải cách lớn của nước ta cuối thế kỷ 19.
Chỉ trong vòng 10 năm, từ năm 1861 đến năm 1871, ông đã liên tiếp gửi lên triều đình nhà Nguyễn 58 bản điều trần đề nghị cải cách, duy tân đất nước trên nhiều vấn đề về kinh tế, chính trị.
Trong đó có những vấn đề cho đến nay.
Vẫn còn nguyên giá trị cả về lý luận và thực tiễn.
Cả cuộc đời và sự nghiệp của ông đã để lại cho nhiều thế hệ những bài học quý giá về lòng yêu nước thương dân, tinh thần ham học, chú trọng việc đào tạo và sử dụng nhân tài.
Nhân dịp này, lãnh đạo huyện Hưng Nguyên đã thăm hỏi, tặng quà cho các gia đình thân nhân nhà cách tân yêu nước Nguyễn Trường Tộ.